Một đối tượng người Campuchia vận chuyển hơn 1 kg ma túy đá vào Việt Nam để tiêu thụ đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Cụ thể vào chiều ngày 15 tháng 12 tại khu vực thuộc xã Hưng Phước, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng đang vận chuyển ma túy đá.
Tại hiện trường thu giữ một túi ni lông màu đen, bên trong chứa 10 túi tinh thể màu trắng có trọng lượng khoảng 1,17 kg.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng là Pich Phanna, chú tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia.
Số tinh thể màu trắng trên, đối tượng khai nhận vận chuyển cho một người tên Nam không rõ nhân thân lai lịch từ Campuchia sang Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ Bích Phan Na cùng với tăng vật để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng cũng đã tổ chức mật phục và phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển trên 40 kg cần sa khô.
Tại xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện có hai đối tượng đang vác các bao hàng đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi thấy lực lượng chức năng, cả hai đối tượng đã bỏ lại ba bao hàng rồi bỏ trốn.
Tiến hành truy đuổi, tổ công tác đã bắt được một đối tượng, còn một đối tượng lợi dụng đêm tối đã chạy về phía Campuchia tẩu thoát.
Kiểm tra trong ba bao ni lông màu đen phát hiện có chứa thân, cành, lá hoa, quả thảo mộc cần sa, trọng lượng khoảng 31 kg.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng cho biết nhận vận chuyển số cần sa trên cho một đối tượng người Campuchia lấy 1 triệu đồng tiền công.
Còn tại chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 7, đồn biên phòng Vĩnh Gia.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành tiếp cận và kiểm tra một đối tượng đang vận chuyển bao hàng.
Bên trong có chứa khoảng 10 kg cần sa.
Hiện các đối tượng và số tăng vật trên đã được bàn giao cho cơ quan công an để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để điều tra về hành vi trốn thuế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Hữu Quang tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Điều tra ban đầu xác định quá trình hoạt động kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Minh trong năm hai nghìn.
Do ông Đặng Hữu Quang làm giám đốc đã xuất bán hơn 5.035 tấn xi măng các loại.
Nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng khi bán, không kê khai thuế với mục đích làm giảm số thuế phải nộp.
Hành vi này của Đặng Hữu Quang đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 591 triệu đồng.
Với những căn cứ trên, Đặng Hữu Quang có đủ dấu hiệu của tội trốn thuế.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa phá chuyên án bắt tạm giam Trần Thị Lan.
Trú tại thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập, lực lượng công an xác định từ năm 2019.
Đến tháng 5 năm 2021, có khoảng 40 người trong và ngoài địa bàn thị trấn Tân Thanh.
Huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam tham gia chơi và nộp tiền hụi cho Trần Thị Lan.
Với lãi suất 400.000 đồng một triệu một tháng trong một suất.
Tuy nhiên, đến cuối tháng 5 năm 2021, Lan tuyên bố chốt nợ với người chơi rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã truy bắt đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bước đầu Lan khai nhận do cần tiền để sử dụng vào mục đích cá nhân nên đã tạo ra.
Các dây hụi với lãi suất cao để kêu gọi nhiều người dân tham gia với tổng số tiền khoảng 5 tỷ đồng.
Ba đối tượng đánh bạc vừa bị lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Trong khi đó, tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, một tụ điểm ghi số đề quy mô lớn.
Cũng vì vừa bị công an thành phố bắt quả tang để điều tra xử lý.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Đột kích tại ngôi nhà thuộc khóm 1, phường 3.
Thành phố Vĩnh Long, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 23 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm một bài tây 52 lá, 5 bộ dụng cụ dùng lắc tài xỉu.
Hai hột xí ngầu và 1,4 triệu đồng.
Ngoài ra đã thu giữ 40 triệu đồng các đối tượng ném xung quanh.
Qua khám xét, lực lượng đã tạm giữ trên người các đối tượng số tiền 330 triệu đồng.
Được biết, các đối tượng tham gia đánh bạc đến từ Cần Thơ, Tiền Giang, Kiên Giang, Bến Tre và Vĩnh Long.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân về việc có nhiều người tụ tập tại nhà bà Trần Mỹ Hồng.
chú ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Bạc Liêu phối hợp với công an xã Vĩnh Trạch.
Tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở và phát hiện bà Trần Mỹ Hồng có hoạt động ghi số đề tại nhà.
Lực lượng công an thu giữ một quyển tập và nhiều tờ giấy có ghi hệ thống các con số.
nghi là phơi đề, một điện thoại di động chứa nhiều file nghi là phơi đề, số tiền 115 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan. Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những thông tin chi tiết.
số tiền một trăm mười năm triệu đồng cùng một số tăng vấn khác có liên quan
Bắc Lý, thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình. Quá trình điều tra ban đầu xác định quá trình hoạt động kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Minh.
Trong năm 2020, do ông Đặng Hữu Quang làm giám đốc đã xuất bán hơn 5.035 tấn xi măng các loại.
Nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng khi bán, không kê khai thuế với mục đích làm giảm số thuế phải nộp.
Hành vi này của Đặng Hữu Quang đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 591 triệu đồng.
Với những căn cứ trên, Đặng Hữu Quang có đủ dấu hiệu của tội trốn thuế.
Kiểm tra điểm tập kết hàng hóa ở số 245 đường Phạm Văn Đồng, phường Phú Thượng, thành phố Huế.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại chỗ, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ 284 kiện hàng hóa mỹ phẩm và thực phẩm chức năng.
Các loại gồm sữa tắm, kem dưỡng, son môi, tinh chất, nước hoa, vitamin E trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Trần Thị Linh sinh năm 1981.
Trú tại phường Xuân Phú, thành phố Huế, chủ điểm tập kết hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tối ngày 15 tháng 12, Công an huyện Phú Riềng của tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Ngọc Phương, 22 tuổi và Cao Đình Phi, 21 tuổi, cùng chú tại huyện Phú Riềng.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tang vật thu giữ gồm một bao tải màu đen chứa 15 khối hộp hình chữ nhật.
Mỗi khối có kích thước 16 x 16 x 10 cm, bên ngoài mỗi khối dán nhiều giấy màu sắc có in chữ nước ngoài và số 49.
Các khối hình chữ nhật này sau đó được xác định là pháo nổ với tổng trọng lượng là 23 kg.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận số pháo trên mới mua.
Đang vận chuyển trên đường về thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Sáng ngày hôm nay, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quân bắt quả tang 3 xe ô tô tải.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 1,7 tỷ đồng.
Tại khu vực ấp Đồng Ky, xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tiến hành kiểm tra xe tải biển kiểm soát 67C 06660 do tài xế Trần Thành Được.
Sinh năm 1989, trú tại huyện An Phú điều khiển và xe tải biển kiểm soát 67M.
Do tài xế Dương Thái Trực sinh năm 1993, trú tại huyện Châu Phú điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên hai xe tải chở 6.360 chai dầu ăn nhãn mác nước ngoài.
Loại 5 lít một chai.
Trước đó khoảng 19 h ngày 14 tháng 12, cũng tại khu vực trên, xe tải biển kiểm soát 67M.
Do tài xế Nguyễn Văn Tèo sinh năm 1979, trú tại huyện An Phú điều khiển.
Bị bắt quả tang chở 3.200 chai dầu ăn nhãn mác nước ngoài loại 5 lít một chai.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tài xế đều không xuất trình được hóa đơn hợp pháp.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ theo thực tế số hàng trên.
Đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tỉnh Hải Dương phối hợp với công an thị xã Kinh Môn.
Kiểm tra phát hiện và tạm giữ tăng vật và hàng hóa liên quan đến vụ đóng gói mỹ phẩm giả.
Kiểm tra tại hộ kinh doanh do bà Nguyễn Thị Liên ở phố Trần Hưng Đạo, thị xã Kinh Môn làm chủ.
Lực lượng quản lý thị trường tỉnh và công an thị xã lập biên bản thu giữ số lượng lớn nguyên liệu.
Bao bì, tem nhãn, máy móc để sản xuất, đóng gói và sản phẩm mỹ phẩm giả đã hoàn chỉnh đóng gói.
Dán tem nhãn. Cơ quan chức năng phân loại, thu giữ 6 nhóm hàng hóa, sản phẩm gồm 374 kg nguyên liệu.
Hơn 2.500 lọ hộp chứa thành phẩm, hơn 560 lọ gói bán thành phẩm, 180 kg vỏ bao bì hộp chai lọ.
Kg tem phiếu bảo hành và 5 chiếc máy dùng để sản xuất san chiết đóng gói mỹ phẩm giả.
Dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng thông qua mạng xã hội, một phụ nữ đã tổ chức lừa đảo nhiều vụ.
Thông qua hình thức mua bán hàng trên mạng để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn mà đối tượng sử dụng khá mới và rất tinh vi, nếu không cảnh giác tỉnh táo thì người mua rất dễ dính vào bẫy lừa đảo của đối tượng.
Đào Thị Trang, 30 tuổi, chú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, lập ra các tài khoản thực phẩm đông lạnh xuất nhập khẩu, Thu Thảo, Thảo đông lạnh.
Trên các trang này, Trang thường xuyên đăng bán các loại thực phẩm đông lạnh với giá rất rẻ.
Qua các trang mạng này, cuối tháng 8 năm 2021, ông Lê Thanh Bình, chú tại tỉnh Khánh Hòa, giao dịch với Trang để mua 5,4 tấn thịt trâu đông lạnh.
Để làm tin, Trang giả làm các hóa đơn, phiếu xuất kho mang tên một doanh nghiệp ở Hà Nội rồi gửi cho ông Bình.
Theo như thỏa thuận, ngày 25 tháng 8, ông Bình ở Khánh Hòa thuê một xe tải ở Hà Nội đến một kho hàng ở huyện Mê Linh để bốc hàng lên xe.
Hàng bốc xong, Trang yêu cầu ông Bình chuyển hơn 500 triệu đồng qua tài khoản ví điện tử của Trang.
Nhận được tiền, Trang đã mất tâm. Trong khi đó, do không nhận được tiền bán hàng, chủ kho hàng không cho xe chở hàng xuất phát.
Đến lúc này ông Bình mới biết mình bị lừa.
Toàn bộ quá trình giao dịch mua bán giữa ông Bình và Trang đều thực hiện qua mạng xã hội, cả hai bên chưa hề quen biết nhau. Anh Bình mua hàng thì em có gửi hóa đơn bán hàng, hóa đơn của công ty Hưng Việt và phiếu xuất kho để cho anh Bình tin tưởng để chuyển tiền vào số tài khoản Viettel Pay. Trong quá trình mà bán hàng cho anh Bình thì em có tải hình ảnh ở trên mạng của người khác về để cho anh Bình tin tưởng và biết là em có hàng để cho anh Bình mua hàng ở chỗ em, và em có báo giá cho anh Bình là thấp hơn giá thị trường, và anh Bình cũng đã đặt cọc bên em là hai lần chuyển tiền là một lần 300 triệu và một lần 203 triệu 400. Theo cơ quan công an, thủ đoạn lừa đảo của
trang đã gửi hóa đơn bán hàng hóa đơn của công ty hương việt và hóa đơn tiêu xuất kho để cho anh bình tin tưởng để chuyển tiền vào số tài khoản viettel pay

Tế do phía bạn thông báo. Ở tại các bốn cái bãi đó là từ 0 giờ.
Cho đến 0 giờ ngày 15 tháng 12. Thế như vậy là.
Phía Hà Khẩu nâng cấp.
Hệ thống quản lý.
Hoạt động xuất nhập khẩu.
Tại bốn cái bãi này là.
Trong vòng 4 ngày.
Và dự kiến là từ ngày 16.
Trở đi là hoạt động xuất nhập khẩu.
Diễn ra bình thường trở lại.
Còn hoạt động giữa hai bên.
Cơ quan trong thời gian diễn ra dịch.
Thì cơ quan.
Ban quản lý cửa khẩu.
Chúng tôi và phía Hà Khẩu.
Thường xuyên trao đổi.
Và thông tin tình hình dịch bệnh giữa hai bên lẫn nhau.
Và các cái biện pháp quản lý.
Của mỗi nước.
Để kịp thời chúng tôi thông tin.
Cho các doanh nghiệp.
Để họ có những cái thích ứng.
Cụ thể trong.
Từng loại hàng hóa của mình.
Và có kế hoạch trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Để không bị ùn tắc ở tại cửa khẩu.
Theo thông tin từ Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu.
Qua địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đến hết tháng 11 năm 2021.
Đạt hơn 1.641 triệu đô la Mỹ.
Tăng 9% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong đó, tổng kim ngạch xuất khẩu.
Qua địa bàn đạt hơn 723 triệu đô la Mỹ.
Giảm 26% so với cùng kỳ.
Các mặt hàng xuất khẩu.
Chủ yếu là thanh long, xoài, hạt tiêu.
Cà phê, bánh kẹo, giày dép.
Trong năm 2021.
Các lực lượng chức năng tại cửa khẩu Lào Cai.
Tiếp tục phối hợp tốt với lực lượng.
Quản lý biên giới phía Trung Quốc.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu.